Vâng, thưa Phó Giáo sư Tiến sĩ Tạ Mạnh Cường, vậy hiện nay trong y học hiện đại thì có những cách nào để chữa đột quỵ ạ?
Thật ra thì về đột quỵ, về tai biến mạch não đến bây giờ thì chúng ta đã có rất nhiều tiến bộ trong việc điều trị.
Kết hợp y học hiện đại với y học cổ truyền, chúng ta đã thành công trong rất nhiều các trường hợp.
Nhưng mà với điều kiện là yếu tố thời gian là yếu tố được tôn trọng hàng đầu.
Chúng tôi xin nhắc rằng là thời gian là vàng và thời gian là não.
Và chúng ta thường là tâm lý khi mà chúng ta áp dụng những biện pháp sơ cứu chẳng như là chúng ta vừa làm ấy.
Thì với mục đích là hy vọng là những cái triệu chứng của người bệnh nó sẽ qua đi.
Người bệnh sẽ tỉnh lại, mặt không đang mê thì tỉnh, mặt thì đang méo thì bình thường.
Tay thì cả cử động bình thường, tức là trong ý nghĩ của chúng ta như vậy.
Nhưng mà trong sách ấy, người ta hướng dẫn thì hướng dẫn cho bệnh nhân ấy, thì người ta nhấn mạnh rằng là.
Chúng ta không nên chờ đợi những cái triệu chứng ấy nó qua đi.
Bởi vì thậm chí là cái triệu chứng ấy nó có thể qua đi đối với trường hợp là tai biến mạch não thoáng qua.
Đột quỵ thoáng qua.
Nhưng mà vẫn phải đến cơ sở y tế để người ta xác.
Định cái vấn đề đấy đúng là tai biến thoáng qua hay không.
Nếu mà tai biến thoáng qua thì người ta cũng sẽ có phương pháp để tránh cái tai biến trong lần tới.
Đấy là rất là quan trọng.
Vậy thì không chậm trễ những cái vấn đề đấy là đầu tiên.
Cái việc mà không chậm trễ đến các bệnh viện chuyên khoa, cơ sở cấp cứu chuyên khoa.
Trong vòng 3 giờ đồng hồ. Cái điều ấy là điều thành công đầu tiên.
Vậy thì người ta sẽ làm được những cái gì?
Cho bệnh nhân. Thứ nhất là người ta nếu mà người ta xác định đây là trường hợp nhồi máu não.
Tức là do tắc mạch do huyết khối hay là trường hợp chảy máu não.
Nếu mà nhồi máu não thì người ta sẽ có những cái phương pháp làm tan cái cục máu đông ấy.
Có thể bằng thuốc.
Bây giờ một số thuốc người ta gọi là thuốc tiêu sợi huyết.
Nó có thể đánh tan cái cục huyết khối ấy ra.
Và giúp cho cái.
Dòng chảy trong mạch máu nó trở lại bình thường.
Và cái tổ chức não phía sau cái chỗ cục tắc ấy nó được tưới máu trở lại.
Và trong vòng 3 giờ thì nó có thể sống lại.
Tất nhiên là sau đấy thì có những cái biện pháp phục hồi chức năng.
Kết hợp Đông Tây y để phục hồi chức năng cho bệnh nhân.
Thì những người đấy thì như chúng tôi được biết thì cho đến bây giờ vẫn sống hoàn toàn khỏe mạnh.
Hoặc là nếu như mà người ta có những cái vị trí mà người ta không tiêu được cục máu.
Nhưng mà lại thuận lợi cho việc hút cái cục máu đông ấy ra.
Thì người ta cũng có những cái dụng cụ để người ta hút cái cục máu đông ấy ra.
Giúp cho lòng mạch bị tắc nó lại chảy lại bình thường.
Đấy là những cái tiến bộ của y học hiện đại mới là chúng ta có thể tiêu tan cái cục máu đấy.
Hoặc là chúng ta có thể hút nó ra.
Đấy là những cái mới.
Trong hiện nay.
Còn về đối với trường hợp xuất huyết não.
Rồi xuất huyết não thì nếu như là do những cái vấn đề về dùng thuốc chống đông quá liều.
Thì người ta có những antidote, tức là những điều trị đặc hiệu.
Do chảy máu do cái yếu tố này thì sẽ có một cái loại thuốc tương ứng.
Và làm cho cái tình trạng là đông máu nó trở về bình thường.
Và người bệnh không tiếp tục chảy máu nữa.
Thứ hai là.
Tùy theo những cái vị trí mà chảy máu.
Người ta có thể người ta làm cho cái ổ chảy máu ấy nhỏ đi về mặt thể tích.
Ví dụ như người ta dẫn lưu cái dòng chảy.
Cái ổ chảy máu nó ra ngoài.
Hoặc là người ta lấy những cái khối máu tụ ấy đi.
Cho não xung quanh không bị ép nữa.
Và giúp cho nó cái phần mà nhu mô não mà tranh chấp giữa sống và chết.
Nó có thể phục hồi bình thường.
Hoặc là những cái chảy máu do dị dạng mạch.
Người ta có những cái biện pháp.
Người ta dùng những cái loại dụng cụ.
Người ta đút nút lại.
Đút lút nó lại làm cho không chảy máu nữa.
Đấy là rất là quan trọng.
Hoặc là nếu như mà.
Người ta phát hiện.
Ví dụ như người ta làm siêu âm Doppler mạch.
Người ta thấy những cái.
Vữa sơ động mạch.
Ở cái động mạch cảnh.
Mà nó gây thiếu máu não.
Người ta có thể đặt những cái giá.
Cũng giống như là hẹp động mạch vành.
Người ta có những cái stent.
Người ta nong cái động mạch cảnh ấy ra.
Xong là người ta đặt những cái stent vào.
Giúp cho cái lòng mạch nó.
Nó thông thoáng.
Và nó không bị.
Hoặc là đọng những cái mảnh vữa xơ lại nữa.
Đấy là một cái cũng rất là tiến bộ.
Nếu như mà không làm được cái biện pháp đấy.
Thì người ta có thể.
Người ta gọi là.
Người ta bóc tách.
Cái lớp nội mạc đi.
Làm cho cái.
Cái lòng mạch nó.
Rất nhiều các phương pháp.
Cho đến nay.
Chúng ta đã.
Và đã thành công.
Nhưng mà vấn đề quan trọng nhất là.
Thế sau đấy.
Sau khi người bệnh mà.
Được điều trị.
Bởi những chuyên.
Biệt như thế.
Thì sẽ có giai đoạn.
Gọi là phục hồi chức năng sớm.
Như giáo sư Cảnh nói.
Thậm chí là.
Cho bệnh nhân vận động sớm.
Đông Tây y.
Có châm cứu.
Rồi sử dụng các loại thuốc.
Và đặc biệt là một cái là gì?
Người bệnh cần được hỗ trợ.
Về mặt tâm lý.
Để tránh những cái di chứng.
Về mặt rối loạn thần kinh tâm thần.
Mà có thể xảy ra.
Thì khi mà đảm bảo.
Những được những điều ấy thì.
Tôi thấy rằng rất nhiều người bệnh.
Là hoạt sinh sống là bình thường.
Cho đến hôm nay.
Còn tất cả những trường hợp.
Mà đến muộn.
Thì đều có những cái di chứng.
Và di chứng thì lúc ấy là.
Di chứng là liệt nửa người.
Thất ngôn là những cái dễ gặp nhất.
Nhưng mà sau đấy thì.
Chúng ta ổn định được tất cả các yếu tố nguy cơ.
Kết hợp Đông Tây y.
Kết hợp phục hồi chức năng.
Thì người ta.
Cái chất lượng cuộc sống của người ta cũng khá cao.
Và như vậy thì có những cái.
Thiểu năng về mặt vận động.
Người ta cũng có thể chấp nhận được.